Xin kính chào và mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công nhân dân.
Mở đầu bản tin chiều nay là thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, theo bản tin trưa ngày 20 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết.
Có thêm 44 ca mắc covid mười chín ghi nhận ở trong nước tại các ổ dịch đã cách ly phong tỏa.
Cụ thể tại Bắc Giang là 26 ca, Bắc Ninh 6 ca, Điện Biên 4 ca, Hà Nội 2 ca, Đà Nẵng 1 ca.
Thái Nguyên 1 ca, Bệnh viện ca cơ sở Tân Triều 4 ca.
Trong đó số ca mắc mới trong khu cách ly là 16 ca, số ca mới trong khu vực được phong tỏa là 28 ca.
Như vậy là tính đến 12 h ngày 20 tháng 5, Việt Nam có tổng cộng 3.291 ca ghi nhận ở trong nước và 1.473 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 1.729 ca.
Vâng thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Bắc Giang.
Theo chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đề nghị của Công an tỉnh Bắc Giang.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tiếp tục tăng cường hơn 200 cán bộ chiến sĩ để hỗ trợ tỉnh Bắc Giang.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức cho hơn 200 cán bộ chiến sĩ lên đường hành quân ngay đến Bắc Giang.
Quán triệt và giao nhiệm vụ đối với cán bộ chiến sĩ.
Trung tướng Phạm Quốc Cương, Tư lệnh Cảnh sát cơ động yêu cầu cán bộ chiến sĩ duy trì tổ chức lực lượng, ứng trực đảm bảo quân số.
Sẵn sàng hỗ trợ công an địa phương tuần tra kiểm soát, bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh chuyên án.
Khi có yêu cầu và lệnh điều động, hỗ trợ cấp ủy chính quyền địa phương kịp thời ngăn chặn, phòng chống dịch bệnh.
Cán bộ chiến sĩ tham gia thực hiện nhiệm vụ phải thực hiện nghiêm túc các quy định phòng chống dịch và bảo đảm an toàn sức khỏe.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, nhất là những khu vực có tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Thưa quý vị, nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19 trên địa bàn khi dịch bệnh vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Trong những ngày qua, cùng với cả hệ thống chính trị, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bắc Ninh lại tiếp tục xông pha nơi tuyến đầu.
Gác lại công việc gia đình.
Trở thành những tấm lá chắn vững vàng giữa tâm dịch, 24 trên 24 giờ bám trụ túc trực tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các khu cách ly, bệnh viện giã chiến, khu vực phong tỏa, hoàn thành tốt nhiệm vụ kép.
Vừa ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh, vừa đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Giờ trưa, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 Cầu Hồ, lượng phương tiện lưu thông vẫn rất đông.
Chốt được đặt giữa đường quốc lộ 38, ngăn khu vực tiếp giáp giữa huyện Quế Võ, huyện Tiên Du với huyện Thuận Thành.
Ổ dịch COVID-19 lớn nhất tỉnh Bắc Ninh hiện nay.
Bất chấp nắng nóng gay gắt, các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bắc Ninh kiên trì bám trụ.
Kiểm soát 100% người và phương tiện ra vào huyện Thuận Thành, đảm bảo thông suốt 24 trên 24 giờ.
Dưới chốt cầu Hồ này, anh em chúng tôi xác định đây là một trong những.
Điểm nóng vì lượng người và phương tiện tham gia giao thông ở đây rất là đông.
Và dưới cái thời tiết rất là khắc nghiệt, nắng mưa thất thường.
Nhưng anh em lúc nào cũng nêu cao tinh thần trách nhiệm, kết hợp với các đoàn thể, các anh ban ngành đoàn thể.
Và nhân dân chung tay chung sức đẩy lùi dịch Covid-19.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm COVID-19 tại các cơ sở sản xuất kinh doanh và doanh nghiệp.
Trong các khu công nghiệp trên địa bàn.
Đặc biệt, tại địa bàn giáp danh với tỉnh Bắc Giang, nơi liên tiếp có các ca mắc trong cộng đồng.
Trong ngày 16 tháng 5 đã có 2 chốt kiểm soát cấp tỉnh, 8 chốt kiểm soát cấp huyện.
Hai chốt cấp xã đã được thiết lập bổ sung.
Theo công văn chỉ đạo là người lao động từ tỉnh Bắc Giang sang bên Bắc Ninh thì đang tạm thời.
Bên Bắc Ninh không sử dụng.
Do đó là chúng tôi sẽ phải kiểm soát người và phương tiện để đảm bảo cho việc theo đúng cái quy định đó.
Chúng tôi phải triển khai các phương án để làm sao đảm bảo cái việc là vừa kiểm soát.
Chặt chẽ người và phương tiện ra vào địa bàn huyện Yên Phong cũng như tỉnh Bắc Ninh.
Và làm sao để đảm bảo cho các cái phương tiện nó được lưu thông nhanh nhất.
Hạn chế thấp nhất cái việc ùn tắc giao thông kéo dài.
Kính thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Lán dã chiến dựng ven đường này là nơi ăn nghỉ của các cán bộ chiến sĩ công an huyện Thuận Thành.
Làm công tác đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực cách ly thuộc thôn Thụy Mão, xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Đã hơn 10 ngày nay kể từ ngày huyện Thuận Thành phát hiện ca F0 đầu tiên.
Các cán bộ chiến sĩ công an huyện đã thực hiện lệnh trực 100% quân số.
Các cán bộ chiến sĩ công an huyện chia nhau bám chốt tại các địa bàn có dịch.
Làm công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các khu dân cư bị cách ly.
Đồng thời tuyên truyền nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch. Thì chúng tôi đã làm 11 các điểm chốt, thì các tổ chốt.
Xác định là chúng tôi quản lý nghiêm ngặt các cái trường hợp đi vào, đi ra đi vào trên địa bàn thành. Tôi đã thường xuyên có mặt để động viên cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ, hai là coi như là những cái gì điều kiện cơ sở vật chất thì chúng tôi sẽ luôn luôn chúng tôi đáp ứng cho anh em một cách tốt nhất để anh em yên tâm làm nhiệm vụ. Đến nay, trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã có 324 chốt kiểm soát dịch bệnh, khu vực cách ly tập trung.
Với sự tham gia của hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, dưới thời tiết khắc nghiệt, mưa nắng thất thường, dịch bệnh nguy hiểm.
Những cán bộ chiến sĩ phải đối diện với nguy cơ nhiễm bệnh bất cứ lúc nào.
Nhưng xác định được nhiệm vụ quan trọng với tinh thần trách nhiệm, nhiệt huyết.
Họ vẫn từng ngày, từng giờ góp công sức nhỏ bé của mình cùng với chính quyền và nhân dân trong tỉnh đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị, trước tình trạng người nhập cảnh trái phép có chiều hướng gia tăng và có diễn biến hết sức phức tạp.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống xã hội.
Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an tp Hà Nội đề nghị người dân tham gia tố giác tội phạm và cung cấp thông tin về người nhập cảnh trái phép.
Cụ thể, khi có thông tin về các trường hợp nhập cảnh lưu trú trái phép, các trường hợp không khai báo hoặc trốn tránh việc khai báo y tế.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ, cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự không tuân thủ quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Công an thành phố đề nghị người dân liên hệ về tổng đài cảnh sát 113, số điện thoại đường dây nóng Công an thành phố Hà Nội 069.
Trang Facebook Công an tp Hà Nội, www.facebook.com/cônganthuđô.
Đặc biệt đối với những thông tin về người nhập cảnh lưu trú trái phép, ngoài các cách liên hệ trên.
người dân thủ đô gọi điện thoại trực tiếp về phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tp hà nội trong giờ hành chính theo số điện thoại sáu mươi chín hai nghìn một trăm chín mươi một năm trăm linh năm
69 2191505, ngoài giờ hành chính theo số điện thoại 69.
Vì cuộc sống bình yên, vì an ninh trật tự của thủ đô, Công an thành phố Hà Nội trân trọng đề nghị các tầng lớp nhân dân ủng hộ và hưởng ứng tham gia.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, căn cứ theo kết quả điều tra vụ án hình sự vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại số 1 Trần Hưng Đạo.
Phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can về tội.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai, quy định tại khoản 3 điều 229 Bộ luật hình sự.
Lệnh khám xét chỗ ở và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với 1. Ông Đào Công Thiên sinh năm 1962, nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa.
Trú tại phường Phước Tân, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ông Võ Tấn Thái, sinh năm 1961, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Khánh Hòa.
Trú tại phường Phước Hải, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ngày 20 tháng 5 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã phối hợp với Viện Kiểm sát.
Nhân dân tỉnh thi hành các lệnh khám xét chỗ ở và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Đào Công Thiên.
Thi hành lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Võ Tấn Thái để điều tra.
Trước đó vào ngày 30 tháng 3 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại số 1 Trường Hưng Đạo, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Liên quan tới hành vi giết người, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố và bắt tạm giam một đối tượng về hành vi trên.
Đối tượng bị bắt tạm giam là Lê Ngọc Phượng, trú tại Buôn Sư, xã Eda, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó vào tháng 2 năm 2021, Phượng có quan hệ tình cảm với một phụ nữ trú tại xã Hòa An, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Sau đó giữa hai người nảy sinh mâu thuẫn.
Vào ngày 9 tháng 5, Phượng hẹn người gặp người tình tại quán cà phê để nói chuyện rồi dùng đa dao đâm chết nạn nhân.
Sau khi gây án, Phượng đến cơ quan chức năng để đầu thú.
Liên quan đến đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm đâm tài xế taxi trên đường Siencon 5, khu đô thị Thanh Hà, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Và chiều ngày 16 tháng 5, đối tượng này đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Oai khởi tố bắt tạm giam về hành vi giết người.
Đối tượng gây án là Đặng Phạm Sáu sinh năm 1970, hộ khẩu tại huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Tại cơ quan công an, bước đầu Đặng Phạm Sáu khai nhận do đang bị công an tỉnh Thanh Hóa truy nã về tội giết người.
Nghi ngờ anh Nguyễn Trần Minh là tài xế taxi sẽ báo công an bắt nên đã rút dao đâm anh Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Ngoai đang phối hợp với công an tỉnh Thanh Hóa.
Củng cố hồ sơ và xử lý hành vi phạm tội trong hai vụ án hình sự mà Đặng Phạm Sáu gây ra trước đó.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang nhóm 7 đối tượng.
Có hành vi tụ tập, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, bất chấp quy định phòng chống dịch.
Tiến hành kiểm tra quán cà phê tại lô 35 E trên đường Lê Thanh Nghị, cạnh chợ đầu mối Hòa Cường.
Công an quận Hải Châu đã phát hiện 7 thanh niên trú trên địa bàn các quận.
Thanh Khê, Hải Châu, Ngũ Hành Sơn đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại hiện trường một gói ma túy đá khoảng 10 gram và một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, các đối tượng đều dương tính với chất ma túy đá.
Các đối tượng thừa nhận đã góp tiền để Đoàn Phạm Duy Ân, một trong số 7 đối tượng nêu trên, đi mua ma túy về cùng sử dụng.
Mở rộng điều tra, công an quận Hải Châu đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Quốc Hà, 24 tuổi.
Trú tại xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang khi đang bán ma túy cho các con nghiện.
Thu giữ trên người Hà hai gói ma túy tổng hợp dạng đá có trọng lượng khoảng 20 gram.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Thiều Quang Đức, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại khu 5.
Xã Đồng Luận, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ về tội cướp tài sản.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tiến Dần, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Cát Trù, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ. Đặc điểm nhận dạng: cao 1m65.
Và có nốt ruồi chấm cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Minh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Hùng Việt.
Huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ, bị công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã.
Về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo thẳng dài 2 cm.
Cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.